Nhiều phản ánh của người dân quanh khu nhà xưởng sản xuất mỹ phẩm Hàn Quốc Jenny cho biết, xưởng đã tồn tại khá lâu và chính họ cũng không biết nó được cấp phép như thế nào.
Còn đây là hàng nghìn chai lọ không nhãn mác rõ ràng với duy nhất dòng chữ Jenny, hàng trăm can hóa chất không tên, nguồn gốc xuất xứ, hàng chục thùng nguyên liệu được gọi tên là tảo non nhưng thực chất là thứ bột không rõ nguồn gốc.
Và đây là thứ sắp được đắp lên mặt người tiêu dùng. Thứ chất lỏng đã được trộn và bảo quản trong các thùng không có gì chắc chắn là đảm bảo vệ sinh như thế này. Chưa hết, cái được gọi là sản phẩm Hàn Quốc thực chất là một sản phẩm được đóng gói thô sơ như thế này.
Gây sốc và hài hước hơn, loại mỹ phẩm làm giả Hàn Quốc này còn bày cho khách hàng tìm hiểu các phương pháp chống hàng giả.
Với những công nghệ như thế này thì câu hỏi đặt ra là sản phẩm làm đẹp cho phụ nữ có an toàn hay không? Và liệu rằng chính quyền địa phương sở tại cũng như cơ quan chức năng có nắm được những công nghệ nguy hại này?
Chúng tôi đang tìm câu trả lời của các cơ quan chức năng và sẽ chuyển tới quý vị trong những bản tin sau.